Ngày 11 tháng 11 được gọi là ngày độc thân. Đây là ngày lễ dành cho những người chưa tìm được ý trung nhân hoặc thích một cuộc sống độc lập.
Và nhân dịp này, câu lạc bộ Hạnh phúc tuổi trung niên đã tổ chức sự kiện Có hẹn với thanh xuân dành cho các thành viên độc thân.
Với nhiều hoạt động thú vị được tổ chức như cuộc thi áo dài, cuộc thi quý ông, quý bà đẹp mang đến nhiều ấn tượng cho người tham gia.
Đây là cơ hội để những người độc thân với nhiều hoàn cảnh, nhiều câu chuyện được gặp gỡ, cùng nhau chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống.
Câu lạc bộ Hạnh phúc tuổi trung niên được thành lập vào ngày 11 tháng 11 năm 2019 do Rudicap, thương hiệu hẹn hò uy tín của Việt Nam, và đạo diễn Hoàng Lê Na, cô gái nổi tiếng với câu chuyện tìm chồng cho mẹ.
Cho dù chúng ta có thể độc thân nhưng chúng ta không cô đơn, không buồn tủi.
Khi ở bên nhau, những người độc thân hoàn toàn có thể đem tới niềm vui, sự sẻ chia cho nhau.
Trước đây thì mình cứ nghĩ rằng là có khi cái tuổi của mình thì chắc nó cũng hết rồi, bây giờ còn đi tìm cái gì nữa.
Thế nhưng mà qua đến đây thì mình thấy rằng là thực sự hôm nay đã để lại cho mình một cái ấn tượng rất là tốt.
Đặc biệt là có rất nhiều người mà mình đã thấy rằng là mình có cảm xúc với người ta.
Giá trị của câu lạc bộ hạnh phúc tuổi trung niên không.
Chỉ dừng lại ở một cộng đồng mai mối, hẹn hò, kết đôi mà còn là nơi hội tụ những con người có cùng hoàn cảnh, cùng nỗi niềm để cùng nhau chia sẻ, động viên, khích lệ nhau trong cuộc sống.